Hà Nội hiện có trên 6,5 triệu phương tiện giao thông, tốc độ gia tăng từ 10 đến 15%.
Trong khi đó, quỹ hạ tầng dành cho giao thông tĩnh của thành phố mới chỉ đạt khoảng 1% trên tổng diện tích đất xây dựng.
Đáp ứng chỉ khoảng 10% nhu cầu đỗ gửi xe, đặc biệt tại các quận nội thành.
Xung quanh các cơ sở y tế, trường học, công sở lớn, tìm kiếm một chỗ đỗ gửi xe là vấn đề gây đau đầu nhất với chủ phương tiện.
Trong bối cảnh khó khăn bộn bề, thiếu vốn đầu tư, thiếu quỹ đất như hiện nay, Hà Nội ngày càng khó khăn hơn trong việc đáp ứng nhu cầu giao thông tỉnh.
Việc không đáp ứng được nhu cầu đỗ xe của người dân kéo theo nhiều hệ lụy như việc các bãi trông giữ xe không phép mọc lên.
Mức phí cao, việc bảo đảm an toàn cháy nổ cũng là vấn đề đáng lưu tâm.
Người dân không có chỗ đỗ xe theo quy định nên đỗ xe trên vỉa hè, lòng đường, lấn chiếm hành lang giao thông.
Thậm chí một số sân chơi, công trình công cộng cũng bị lấn chiếm, tận dụng làm nơi đỗ xe.
Thành phố Hà Nội đã đưa ra nhiều giải pháp, tuy nhiên đến thời điểm này, Hà Nội vẫn chưa thể giải quyết được nhu cầu đỗ xe của người dân.
Thưa quý vị, thiếu nơi đỗ xe không phải là một vấn đề mới của Hà Nội.
Bởi năm 2003, Hà Nội đã quy hoạch các điểm đỗ xe trong nội đô thông qua quyết định số 160.
Về quy hoạch mạng lưới các điểm đỗ xe, bãi đỗ xe công cộng trên địa bàn thành phố đến năm hai nghìn ba mươi.
Tuy nhiên đến nay, tình trạng này lại càng trở nên nhức nhối.
Vậy đâu là nguyên nhân và phải giải quyết vấn đề này như thế nào?
Chúng tôi đã có buổi trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Lưu Đức Hải.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Đô thị và Phát triển Hạ tầng, Tổng hội Xây dựng Việt Nam để hiểu rõ hơn về vấn đề này.

Đỗ xe trong đô thị nói riêng thì cái này nó cũng diễn ra trong nhiều thời gian, nhiều thời kỳ khác nhau.
Lý do là vì khi mà chúng ta lập quy hoạch vào năm 1998 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Các nhà quy hoạch cũng như chính quyền các cấp chưa thể hình dung được 10 năm sau đó Hà Nội sẽ được mở rộng.
Không ai biết được cái điều này sẽ xảy ra.
Năm 2003 thì Hà Nội đã thông qua quyết định 165.
Về việc quy hoạch các bãi đỗ xe, các điểm đỗ xe công cộng ở thành phố Hà Nội đến năm 2000.
Tuy nhiên, việc thực hiện và cái hiệu quả của cái quyết định này là dường như là chưa được cao.
Vậy thì theo ông đâu là nguyên nhân?
5 năm sau khi chúng ta thực hiện cái quy hoạch mạng lưới bãi đỗ xe và điểm đỗ xe của Hà Nội.
Thì đến 2008, vào ngày 1 tháng 8.
Thực hiện theo nghị quyết 15.
Của Quốc hội về việc mở rộng địa giới hành chính của thủ đô, Hà Nội đã được mở rộng ra.
Và như chúng ta biết, từ diện tích trên 920 ha đã tăng lên trên 3.340 ha.
Diện tích tăng gần 4 lần.
Dân số từ lúc thời điểm đó chúng ta có khoảng 3,1 triệu dân.
Và đến thời điểm chúng ta nhập vào ngày 1 tháng 8 lên đến hơn 6,2 triệu dân.
Như vậy dân số gấp gần 2 lần.
Diện tính gấp gần 4 lần.
Và điều đó cho thấy rằng quy hoạch của chúng ta đã bắt đầu lạc hậu dần từ ngày đó.
Quy hoạch chung điều chỉnh của thủ đô Hà Nội đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Đã được phê duyệt đến nay là 9 năm.
Nhưng quy hoạch mạng lưới bãi đỗ xe, điểm đỗ xe công cộng của thành phố chưa được điều chỉnh.
Và điều chỉnh nó sẽ là giải quyết vĩ mô.
Để giải quyết được triệt để cái tình trạng mà thiếu bãi đỗ xe hiện nay ở Hà Nội.
Thì theo ông thì nên triển khai những giải pháp như thế nào?
Trong lần điều chỉnh quy hoạch mạng lưới bãi đỗ xe và điểm đỗ xe lần này.
Điều mà quy hoạch lần trước có quan tâm nhưng chưa được nhiều.
Thì lần này phải chú ý là ba tầng không gian đều phải có tính đến.
Thứ nhất là trên mặt đất như trước đây đã từng làm.
Thứ hai là trên cao những bãi đỗ xe cao tầng.
Những công trình cao tầng mà thế giới đã làm nhiều lần.
Và Việt Nam chúng ta cũng đã có những bãi.
Ví dụ như tuy rất thấp tầng nhưng mà.
Bãi đỗ xe ở khu vực Ngọc Khánh là một cái bãi xe mà tự động mà chúng ta cũng đã đưa vào thực hiện.
Một số bãi khác ở các địa phương khác cũng đã từng làm.
Và thứ ba là xuống tầng hầm sâu ở dưới đất như chúng ta đang làm ở công viên Thủ Lệ.
Thế thì tôi cho rằng là cả ba tầng không gian ấy đều được phải tính đến.
Và đặc biệt đối với không gian ngầm của bãi đỗ xe thì phải liên thông với đồ án.
Quy hoạch không gian ngầm mà thành phố đang chỉ đạo thực hiện.
Để nó kết nối, không có bị vênh nhau trong quá trình nghiên cứu.
Là sẽ có cầu.
Còn lại nhu cầu đang thiếu và là nhu cầu có thật.
Và người dân, rất nhiều người đã đáp ứng cái nhiệm vụ này.
Nhưng mà cái cơ chế chúng ta cần phải xem xét lại.
Phải cho tư nhân, phải cho những hộ cá nhân họ tham gia vào công việc này.
Như họ đã đang tham gia.
Để họ không còn mang tiếng là những bãi đỗ xe lậu nữa.
Có sự quản lý của chính quyền địa phương các cấp.
Phường xã, quận huyện.
Vào thành phố.
Dưới sự hỗ trợ của Sở Giao thông và Phòng Quản lý đô thị.
Một lần nữa thì cảm ơn ông đã nhận lời mời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.